Ban Thường vụ Đoàn khối doanh nghiệp Trung ương đã tổ chức lễ đón nhận huân chương lao động hạng nhì.
Và hội nghị sơ kết giữa nhiệm kỳ thực hiện nghị quyết Đại hội đoàn khối doanh nghiệp Trung ương lần thứ ba.
nhiệm kỳ hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi hai
Trong hơn 12 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành, tuổi trẻ khối doanh nghiệp Trung ương.
Đã nhiều lần được tuyên dương là đơn vị xuất sắc của Đảng ủy khối.
Đoàn khối cũng tích cực đổi mới nội dung, từng bước xây dựng người công nhân lao động trẻ.
Trong khối doanh nghiệp trung ương, đáp ứng yêu cầu của thời kỳ công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước và hội nhập kinh tế quốc tế.
Với bề dày thành tích xuất sắc trong công tác, góp phần tích cực vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Và bảo vệ Tổ quốc, Đoàn khối doanh nghiệp Trung ương đã vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhì.